bọn em không ngại đâu
Giờ trả đi, nhà mình thiếu gì tiền, nhà mình thiếu gì tiền.

thế nên là hai thằng này ở đây

Có tiền là bọn em làm thế thôi. Bây giờ như này. Chị viết cho em giấy cam
đấy là ba mươi sáu triệu của thằng này nhé còn mày chưa tính

Một cái tát trước khi ra về của người mẹ là lời cảnh tỉnh dành cho cậu con trai trước tình huống này.
Cuối cùng, người mẹ quyết định rời đi và đồng ý cam kết trả số tiền 36 triệu cho sự ham chơi và dại dột của cậu con trai.
Thực trạng hiện tại cho thấy có đến 70 đến 80% trẻ em trong độ tuổi từ 10 đến 15 yêu thích và có nguy cơ nghiện game online.
Sự mê hoặc của game online đã khiến nhiều thanh thiếu niên sẵn sàng tìm đủ mọi cách có tiền để thỏa mãn cơn nghiện, như trộm cắp, cướp giật, thậm chí là giết người.
Và game thủ trở thành sát thủ.
Chứng nghiện game chính thức được WHO xếp vào dạng rối loạn tâm thần.
Phụ huynh sẽ xử lý ra sao khi con mình có những hành vi trộm cắp, vay mượn tiền để có thể thỏa mãn cơn nghiện game?
Kỹ năng nào để đưa trẻ hòa nhập với cuộc sống hiện tại?
Cùng theo dõi trong chương trình ngày hôm nay.
Một tình huống được chương trình Kỹ năng sống đã sắp xếp.
Để có được phản ứng chân thực của phụ huynh khi có con nghiện game.
Và lựa chọn hình thức vay nặng lãi để có tiền chơi game. Ừ.
Phụ huynh sẽ phản ứng ra sao trước tình huống này?
Bành Đức Huy Hoàng, 17 tuổi, nhân vật trải nghiệm trong vai nghiện game.
Anh Dũng, Bá Công, chủ tiệm cầm đồ cho vay nặng lãi.
Đăng Khoa, bạn thân của Huy Hoàng.
Một cuộc điện thoại kết nối đến mẹ của Huy Hoàng đã được diễn ra.
từ trước giờ đến giờ trường hợp huy hoàng nhập hàng

Bây giờ cháu nhắn tin địa chỉ.
Nhận được thông tin, mẹ của Huy Hoàng đã nhanh chóng đồng ý đến điểm hẹn. Em nghĩ phản ứng của.
Mẹ sẽ hơi gắt gắt và sẽ có thể sẽ mắng em rất nhiều. Căng thẳng nhất có thể là trường hợp em sẽ.
Bị đánh. Cô cho quay một cái nhà. Để chuẩn bị cho cuộc hẹn với mẹ nhân vật, ekip đã sắp xếp và lắp đặt các máy quay.
Tại một địa điểm giả tiệm cầm đồ. Giấy vay nợ sẽ do chính tay nhân vật Huy Hoàng viết. Mọi công
Tác chuẩn bị đã xong, cùng chờ đón phản ứng của phụ huynh, liệu có gắt như Huy Hoàng đã dự đoán?
Sau cuộc điện thoại gần 20 phút, mẹ Huy Hoàng đã có mặt tại điểm hẹn. Gần.
Quán game mà cậu bạn đang chơi. Trong quán game.

bạn đang chơi trong con game
bạn đang chơi trong con game cậu bạn vẫn đang thật trùng cao độ ekip
cậu bạn vẫn đang thật trùng cao độ ekip

Cái máy tính gần trăm triệu để mà ngồi cho chơi điện tử đấy không phải là chuyện dễ.
Khi mà bạn ấy xảy ra tình trạng như này thì mình cũng thất vọng quá.
Thất vọng tràn trề.
Nhưng mà ngày hôm nay với cái tình huống.
Mình là người mẹ, mình trước tiên mình phải bảo vệ con mình.
Nếu như có những bạn trẻ nào mà rơi vào trường hợp như thế này.
Thì phải suy nghĩ, phải làm việc khác đi.
Chơi bời như này mà để dẫn đến gia đình.
Từ chính người mẹ như mình cảm thấy rất là bức xúc.
Rất là thấy cảm thấy là thất vọng với con.
Ngày mai bố mẹ vẫn tìm được con ở cửa hàng game thì tốt nhất.
Cho con bộ quần áo, con muốn đi đâu thì.
Bản lĩnh để bình tĩnh giải quyết sự việc.
Đồng ý trả nợ thay cho con.
Và không ngần ngại tặng cậu con trai một cái tát.
Là cách xử lý của phụ huynh Huy Hoàng trong tình huống trên.
Vậy, kỹ năng nào dành cho phụ huynh khi có con trong độ tuổi ham mê chơi game?
Trước khi dẫn đến những hậu quả khôn lường.
Trong thời đại công nghệ thì chúng ta không thể cấm con không chơi game được.
Mà chúng ta cần phải có những phương pháp thích hợp đối với con.
Phụ huynh nên phải quản lý con chơi trò chơi.
Thứ nhất là không bao giờ được chơi các cái trò chơi.
Nhập vai trực tuyến nhiều người chơi.
Đấy là trò chơi gây nghiện game rất nhiều.
Là với thời gian chơi của các con thì phụ huynh cũng nên.
Cố gắng là hạn chế ở mức tối đa.
Khi con chơi thì phụ huynh nên chia sẻ.
Và thậm chí.
Phụ huynh có thể chơi cùng với con.
Và phụ huynh có thể hiểu được là cái nguyên nhân tại sao con ham mê ở đó.
Và sẽ sử dụng cái nguyên nhân đó để đưa các cái hoạt động tích cực hơn thay thế dần vào.
Gia đình chính là yếu tố quan trọng nhất trong việc giúp trẻ tránh nghiện game.
Hãy nhớ, không nên lạm dụng game làm phần thưởng cho trẻ.
Quản lý việc trẻ lựa chọn trò chơi game, tránh các trò chơi nhập vai.
Sẵn sàng làm bạn game cùng con để chia sẻ và hiểu con mình hơn.

của con mình hơn